Để bày tỏ sự trân trọng về những đóng góp công hiến của các đồng chí nguyên lãnh đạo Bộ Công an.
Đối với sự nghiệp cách mạng nói chung, lực lượng công an nhân dân nói riêng.
Vào sáng nay tại thành phố Hồ Chí Minh, Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Cùng đoàn công tác đã đến thăm và chúc Tết gia đình các đồng chí nguyên lãnh đạo Bộ Công an.
Nhân dịp Xuân Quý Mão 2024.
Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đã đến thăm hỏi gia đình các đồng chí nguyên Thứ trưởng Bộ Công an.
Cao Đăng Chiếm, Võ Thái Hòa, Võ Viết Thanh, Bùi Quang Bền, Nguyễn Văn Rốp, Lâm Văn Thê và Thi Văn Tám.
Tại các nơi đến, thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đã gửi lời chúc Tết, chúc sức khỏe đến gia đình các đồng chí lãnh đạo Bộ Công an đã nghỉ hưu.
Và gia đình các đồng chí lãnh đạo Bộ Công an đã quá cố.
Thứ trưởng Lê Quốc Hùng bày tỏ sự trân trọng trước những đóng góp cống hiến của các đồng chí.
Đối với sự nghiệp cách mạng nói chung, lực lượng công an nhân dân nói riêng.
Đồng thời mong muốn trong thời gian tới, gia đình các đồng chí nguyên lãnh đạo Bộ Công an.
Tiếp tục giáo dục động viên con cháu phát huy truyền thống vẻ vang của gia đình.
Đóng góp tích cực cho sự nghiệp bảo vệ an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội.
Xây dựng lực lượng công an nhân dân ngày càng trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ.